Kính chào quý vị khán giả, tôi là Bảo Loan của bản tin Covid-19.
AstraZeneca Việt Nam và Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam VNVC đã mang.

nhất là việc bảo đảm giãn cách giữa các cá nhân với cá nhân gia đình với gia đình

trong các khu vực phong tỏa thực hiện triệt để để người cách ly với người

trong các khu cách ly người dân đang thực hiện cách ly phải tuyệt đối chấp hành quy định
Cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình, tuyệt đối không được tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh. Người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi có yêu cầu cấp cứu y tế.
ngay sau khi có thông tin về năm ca dương tính trên địa bàn
quảng bình đã tiến hành nhiều giải pháp đồng thời nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trên địa bàn
khoanh vùng dọc dịch thiết lập vùng an toàn là những giải pháp được quảng bình lập tức triển khai
Quảng Bình đã quyết định thiết lập vùng cách ly và giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, sau khi phát hiện trường hợp là tài xế trú tại đường Hoàng Diệu, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Là lái xe taxi đã đón 3 trường hợp nhiễm COVID-19 từ ngã tư đường Tránh, thành phố Đồng Hới.
Đến bản Bãi Sinh, xã Dân Hóa thuộc huyện Minh Hóa, có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã quyết định thiết lập khu vực cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Xung quanh khu vực tài xế taxi này sinh sống.
Trước đó, tỉnh Quảng Bình cũng đã kích hoạt hoạt động bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện này đặt tại Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Quảng Bình và Trung tâm Mắt Nội tiết tỉnh Quảng Bình với quy mô
thời gian qua trung tâm chống độc bệnh viện bạch mai đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp bị ngộ độc do lạm dụng thuốc hạ sốt paracetamol để tự chữa covid mười chín
Tiếp nhận rất nhiều trường hợp bị ngộ độc do lạm dụng thuốc hạ sốt paracetamol để tự chữa COVID-19. Bác sĩ khuyến cáo người dân nên cẩn trọng trước những bài thuốc lan truyền không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội để tránh những ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Paracetamol là thuốc diện không phải theo kê đơn.
Có nghĩa là người dân có thể tự mua ở các hiệu thuốc về để tự chữa các biểu hiện đau, sốt theo các nguyên nhân thông thường hoặc xử trí ban đầu trước khi tới bệnh viện.
Trên thị trường mỗi nước có thể có tới hàng trăm biệt dược có tên gọi khác nhau, chứa thành phần chính là paracetamol.
Trong đó dạng viên có hàm lượng paracetamol mỗi viên phổ biến là khoảng 500 mg.
Nếu dùng cùng lúc hoặc liên tiếp nhiều sản phẩm có chứa cùng hoạt chất paracetamol có thể dẫn tới tổng liều vượt quá quy định, dẫn tới quá liều và ngộ độc.
Các biểu hiện ngộ độc ban đầu thường kín đáo, thậm chí không biểu hiện gì hoặc có thể dẫn nhầm lẫn với các biểu tượng gây sốt, đau.
Tuy nhiên, sau khi xét nghiệm sẽ thấy men gan tăng, bắt đầu từ ngày thứ hai, thứ ba trở đi với tình trạng vàng da, chán ăn, thậm chí viêm gan nặng, co mạch, tăng huyết áp, đau tim, gây ảo giác.
Người bệnh dễ bị suy gan, hôn mê gan khi có tỷ lệ tử vong tới 50% hoặc hơn.
Như vậy, theo khuyến cáo, người Việt Nam với thể trạng bình thường không nên dùng quá 2 đến 3 viên paracetamol.
Có hàm lượng 500 mg một ngày.
Mới đây, hình ảnh 30 lao động nghèo của tỉnh Quảng Ngãi mất việc ở thành phố Hồ Chí Minh đi bộ xuyên đêm để về khiến cộng đồng mạng không khỏi thương xót.
Tuy nhiên, việc di chuyển thế nào để đảm bảo an toàn phòng chống dịch là điều mà người lao động cần tính đến và tiên quyết thực hiện.
Mất việc do ảnh hưởng tình hình dịch bệnh, 30 lao động của tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định đi bộ về nhà.
Đoạn clip dài ghi lại cảnh 30 người lao động Quảng Ngãi đi bộ từ Bình Định về nhà đã khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Đoàn người may mắn được lực lượng kiểm tra tại chốt đèo kiểm dịch Bình Đê giáp ranh với Bình Định phát hiện, hỗ trợ xe đưa về nhà.
Hình ảnh trên được Thiếu tá Đỗ Thành Sự, Công an tỉnh Quảng Ngãi ghi lại vào ngày 20 tháng 7 tại chốt kiểm soát dịch đèo Bình Đê.
Theo thiếu tá Sử, 30 người phần lớn quê ở huyện Ba Tơ về đến chốt kiểm dịch lúc gần trưa.
Lúc này cả đoàn đã hết lương thực, mọi người đói là.
Những người này cho biết họ đi làm thuê tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Do ảnh hưởng dịch bệnh, công việc khó khăn, lại hết tiền nên mọi người quyết định về quê.
Tuy nhiên, trong thời điểm này, những phương tiện giao thông đi lại bị hạn chế nên cả đoàn quyết định đi bộ.
Những ngày qua, dịch bệnh COVID-19 trên cả nước đã có những diễn biến hết sức phức tạp.
Những người dân lao động hầu như không có việc làm, hết tiền, không phương tiện vận chuyển.
Hàng trăm lao động nghèo của huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đang làm thuê ở các tỉnh như Khánh Hòa, Bình Định đã quyết định đi bộ về quê.
Một số được chính quyền các địa phương phát hiện.
Hỗ trợ phương tiện, một số phải đi bộ xuyên đêm vượt hàng chục km để trở về nhà.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Ba Tơ, toàn huyện có khoảng 1.200 người đi làm ăn xa.
Do ảnh hưởng của Covid-19, hàng trăm người đã trở về địa phương.
Phần lớn người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Do đó, địa phương đã hỗ trợ lương thực, thực phẩm để họ yên tâm thực hiện cách ly tại nhà.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe ngay dưới đây.
Hãy để lại bình luận và trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.